Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ cháy nhà dân khiến hai mẹ con tử vong tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Trần Văn Nam về hành vi giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đầu năm 2022, Nam quen biết và chung sống như vợ chồng với Thái Cẩm Châu.
Trong thời gian chung sống, hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên Châu không chung sống với Nam nữa.
Châu cùng với cháu Thái Bảo Trân là con riêng của Châu về nhà ông Lâm Chuyển Dân là cậu ruột của Châu, trú tại phường Châu Phú A, thành phố Châu Đốc sinh sống.
Khoảng 1 giờ 30 phút ngày 2 tháng 11, sau khi uống hết 1,5 lít rượu, trên đường về nhà, Nam nhớ lại việc gần đây Châu có quan hệ tình cảm với người đàn ông khác nên nảy sinh ý định phóng hỏa đốt nhà cho hả giận.
Để thực hiện, đến khoảng 2 giờ 30 phút cùng ngày, Nam đến nhà ông Dân, thấy mọi người trong nhà đang ngủ, Nam liền ra tay phóng hỏa đốt nhà.
Sau gần 30 phút, đám cháy được khống chế và dập tắt. Lực lượng chữa cháy phối hợp với người dân kịp thời đập tường cứu được ông Dân, còn chị Châu và cháu Trân khi phát hiện đã tử vong trong nhà. Nam đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Cũng với hành vi giết người, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang vừa tống đạt quyết định khởi tố và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Huệ, sinh năm 1966, trú phường Thuận An, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang để điều tra.
Trước đó vào sáng ngày 1 tháng 11, người nhà phát hiện Trần Văn Huệ và người phụ nữ sống chung như vợ chồng với Huệ bị thương nặng trong phòng ngủ tại nhà ở ấp 5, xã Vĩnh Thuận Đông, huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang nên chi hô rồi đưa hai người đi cấp cứu.
Nhưng người phụ nữ không qua khỏi. Sau khi được cứu sống, Huệ bước đầu khai nhận đã gây ra cái chết cho vợ rồi tự vẫn bằng dao. Khám nghiệm hiện trường, cơ quan công an thu được một cây dao nhọn bị gãy cán. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và buôn lậu xảy ra tại thành phố Hà Nội và địa phương khác.
Cùng ngày, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam cùng về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và tội buôn lậu, ra lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với 1. Đỗ Hải Phong, sinh năm 1984 tại Quảng Ninh.
Nghề nghiệp giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư Vân Đồn.
Đoàn Mạnh Dương, sinh năm 1984 tại Quảng Ninh, nghề nghiệp giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xuất nhập khẩu thương mại và dịch vụ Tân Đại Dương.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, ngày 8 tháng 11, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã thực hiện tống đạt các quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét chỗ ở, nơi làm việc đối với hai đối tượng trên.
Hiện cơ quan an ninh điều tra Bộ Công an đang tiếp tục điều tra vụ án để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội mới đây cho biết đã bắt giữ 5 đối tượng để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này đã giả danh nhân viên Sở Y tế Hà Nội và Bệnh viện Mắt Trung ương để chiếm đoạt tài sản của khách hàng qua việc mua hàng để được cấp sổ vàng khám chữa bệnh.
Theo điều tra, vào khoảng tháng 4 năm 2000.
Nguyễn Hồng Dương, sinh năm 1995 ở huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định, lập công ty cổ phần EHA Group nhưng chưa đăng ký kinh doanh để bán thực phẩm chức năng về mắt.
Đến tháng 10 năm 2021, các đối tượng nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của khách hàng bằng cách làm giả các giấy tờ của Bệnh viện Mắt Trung ương, của Sở Y tế Hà Nội.
Bằng thủ đoạn yêu cầu nhân viên tư vấn bán hàng liên lạc với khách hàng, tự giới thiệu là nhân viên, bác sĩ của Sở Y tế Hà Nội, Bệnh viện Mắt Trung ương.
Các đối tượng giới thiệu và cam kết nếu khách mua thuốc theo liệu trình sẽ được Bệnh viện Mắt Trung ương hỗ trợ chính sách, hồ sơ vàng, hưởng quyền lợi ưu đãi.
Khi khách hàng đồng ý mua, các đối tượng sẽ chuẩn bị thuốc kèm theo giấy tờ giả do phần mềm tạo ra.
Thực tế các đối tượng này là không có các cái chứng chỉ hay là học bằng cấp học hành gì về đối với các cái về y tế.
Dựng lên một cái kịch bản và in ra cái kịch bản đấy và giao cho các nhân viên để nhân viên nói để đối cho người dân. Chúng đưa ra.
Khám chữa bệnh miễn phí về mắt này, về được mua lại, nếu mà không dùng hết thuốc thì có thể để mua lại thuốc với giá cao, và sẽ quan trọng là người dân sẽ được hỗ trợ tiền bảo hiểm.
Bên cạnh đó, cũng theo cơ quan điều tra, để được hưởng những quyền lợi đó, khách hàng phải nộp tiền phí để làm hồ sơ vàng, kèm tặng thuốc miễn phí hoặc mua thuốc theo liệu trình.
Và mỗi hồ sơ sẽ tăng dần theo chính sách với số tiền hỗ trợ có thể lên đến vài trăm triệu một người.
Khi mà muốn được cái hồ sơ vàng đấy thì chúng yêu cầu người dân là phải bỏ tiền chi phí để làm các cái giấy tờ.
Các cái giấy tờ đấy là đều các đối tượng là tự làm giả và in hình có chữ ký con dấu của giám đốc Bệnh viện Mắt Trung ương và giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản của khoảng hơn 700 người trên khắp các tỉnh thành phố trên cả nước.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.

Sự việc xảy ra vào chiều ngày hôm qua, 8 tháng 11.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa Medic Bình Dương, vào thời gian trên, một gia đình gồm ba mẹ và người chú đưa bé trai 2 tuổi bị sốt đến bệnh viện thăm khám.
Trong lúc nữ điều dưỡng trưởng chuẩn bị khám cho bé thì bất ngờ bị người chú bệnh nhân xô đẩy, dùng tay đánh mạnh vào vùng vai khiến nữ điều dưỡng ngã về phía trước.
Thế vậy một số người đến can ngăn.
Theo nữ điều dưỡng, bản thân cô và người nhà bệnh nhân trước đó không có mâu thuẫn.
Bệnh nhi từng được đưa vào bệnh viện khám vài lần trước đây với triệu chứng sốt và được khám bệnh bình thường.
Đến chiều khi ba mẹ đưa bé vào bệnh viện thì người chú cũng đi vào.
Khi chưa kịp khám thì người này có hành vi nói trên.
Rạng sáng ngày hôm nay, 9 tháng 11, toàn bộ 303 công dân Sri Lanka bị nạn trên biển đã được lực lượng bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu.
Cùng các cơ quan chức năng đưa về nơi lưu trú tại thành phố Vũng Tàu, huyện Xuyên Mộc và huyện Đất Đỏ.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, đảm bảo chặt chẽ, an toàn tuyệt đối.
Trước đó vào ngày 7 tháng 11, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam nhận được thông tin từ Trung tâm tìm kiếm cứu nạn Sri Lanka.
Về việc tàu cá treo cờ Myanmar chở số công dân quốc tịch Sri Lanka nghi di cư từ Myanmar đến Canada gặp sự cố.
Nước tràn vào buồng máy không khắc phục được.
Từ ngày năm tháng 11, trung tâm đã phối hợp chặt chẽ với các cơ quan cứu nạn quốc tế của các quốc gia.
Liên quan để xác minh thông tin và kêu gọi các tàu thuyền quốc tế trợ giúp.
Đến 18 h 55 phút ngày 7 tháng 11, toàn bộ số người trên tàu đánh cá đã được cứu nạn an toàn, tất cả các nạn nhân sức khỏe đều ổn định.
Hiện lực lượng bộ đội biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục phối hợp với Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Công an tỉnh.
UBND huyện Xuyên Mộc, Đất Đỏ và thành phố Vũng Tàu đảm bảo an ninh, an toàn tại ba khu vực ở tập trung của các công dân đến khi trao trả về nước bạn.
Vào sáng ngày hôm qua, 8 tháng 11, Công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết, sau thời gian điều tra, mở rộng vụ án.
Đơn vị vừa ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Trương Minh Hòa, sinh năm 1997.
Trú tại xã Vĩnh Khánh, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, khoảng tháng 5 năm 2021, Hòa nảy sinh ý định tìm kiếm nơi làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Mang đi thế chấp tại các hộ dân và ngân hàng để lấy tiền tiêu xài.
Để thực hiện, Hòa sử dụng mạng xã hội, liên hệ và cung cấp các giấy tờ liên quan để làm 5 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Lừa đảo chiếm đoạt 370 triệu đồng.
Ngày mười tháng 11 năm 2021, Hòa tiếp tục cùng vợ mang một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Đến văn phòng công chứng Hoàng Gia, phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang để công chứng thì bị phát hiện.
Ngày 22 tháng 9 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Long Xuyên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Hòa về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lợi dụng sự dễ dãi trong cầm cố, thế chấp tài sản.
Một số đối tượng đã dùng giấy tờ giả rồi mang thế chấp tại các tiệm cầm đồ để chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn này đã bị công an Nghệ An lật tẩy.
Lê Xuân Thế, 27 tuổi, trú tại xã Tăng Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Vừa bị công an huyện Yên Thành bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 7 năm 2022 đến khi bị bắt, Thế đã 4 lần lên mạng xã hội đặt làm giả sổ đỏ.
Và giấy đăng ký xe ô tô rồi thế chấp tại các tiệm cầm đồ để chiếm đoạt hơn 1,1 tỷ đồng.
Lê Xuân Thế đã có 3 tiền án về các tội đánh bạc và trộm cắp tài sản.

Nhằm tạo sự tin tưởng từ bị hại, quá trình cầm cố các loại giấy tờ.
Thế luôn khẳng định những tài sản mình thế chấp là chính chủ và sẵn sàng chịu trách nhiệm trước pháp luật.
thế luôn khẳng định những tài sản minh thế chấp là chính chủ và sẵn sàng chịu trách nhiệm trước pháp luật
Theo cơ quan điều tra, một trong những nguyên nhân mà các đối tượng phạm tội dễ dàng lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Là do nhiều tiệm cầm đồ khá dễ.
Họ không kiểm tra, xác minh kỹ giấy tờ, tài sản thế chấp của khách hàng.
Hầu hết dựa vào quan hệ và niềm tin trong giao dịch.
Đối với các cái hiệu cầm đồ và các.
Cái cửa hàng cầm cố cho vay.
Thì là đề nghị là kiểm tra các cái thông tin trên chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân để kiểm tra xác thực có đúng là con người đó không.
Nếu như tài sản, những cái giấy tờ đó giả thì là sau này quá trình mà cầm cố và cho vay.
Thì là sẽ khó thu hồi và làm cho công tác điều tra là rất là khó khăn.
Trong quá trình thu giữ tài sản và xác định tội phạm.
Việc sử dụng giấy tờ giả để thế chấp, cầm cố diễn ra khá phổ biến trên địa bàn cả nước.
Vì vậy các cá nhân tổ chức kinh doanh dịch vụ cầm đồ cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Tránh tình trạng mất bò mới lo làm chuồng.
Công an huyện Yên Thành cũng thông báo.
Những ai là bị hại liên quan đến vụ án Lê Xuân Thế thì nhanh chóng trình báo để phối hợp giải quyết.
Hôm qua, 8 tháng 11, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục đưa vụ án buôn lậu gần 200 triệu lít xăng ra xét xử sơ thẩm.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi bị cáo Lê Thanh Trung.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn xăng dầu Tây Nam 1 SWP tp hcm.
Và các đồng phạm tham gia giúp sức tuồn xăng lậu ra thị trường.
Trung được xem là mắt xích quan trọng trong việc tiêu thụ hơn 100 triệu lít xăng từ.
Bị cáo Nguyễn Hữu Tứ. Theo cáo trạng, Trung góp vốn thành lập 4 công ty kinh doanh xăng dầu.
Năm 2020, Tứ liên hệ bán cho Trung nguồn xăng nhập lậu thấp hơn giá xăng bán lẻ và được Trung đồng ý.
Tính từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, Trung giúp Tứ quản lý tiêu thụ hơn 100 triệu lít xăng, thu lợi gần 56 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Thị Thanh Thảo, thường gọi là Thảo Bầu, trú tại quận 1, cùng chồng là Trung Văn Phước khi cả hai đang lẩn trốn tại tỉnh Long An.
Đây là hai đối tượng cầm đầu đường dây buôn bán trái phép chất ma túy có quy mô lớn.
Được biết, đường dây này đã bị phát hiện từ nhiều tháng trước, gồm nhiều nghi can mê cờ bạc có tiền án tiền sự.
Sau thời gian theo dõi, cảnh sát xác định Thảo Bầu có vai trò cầm đầu.
Đến ngày 5 tháng 11, công an quận 8 phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ triệt phá đường dây này.
Trong quá trình truy xét mở rộng vụ án, Công an tp Hồ Chí Minh đã phối hợp với Công an tỉnh Đồng Nai và Công an tỉnh Long An truy bắt được 8 đối tượng có liên quan trong đường dây.
Đồng thời, ban chuyên án tiến hành khám xét 7 địa điểm tại thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Đồng Nai, thu giữ 29 bánh heroin, khoảng 5 gram ketamin, 74 viên thuốc lắc và nhiều tăng vật có liên quan.
Việc sử dụng các chất kích thích, chất gây nghiện ở học đường đang là hiện tượng đáng báo động.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Nông, tỉnh Phú Thọ vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Văn Lộc, sinh năm 2003 về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đây là đối tượng mua bán trái phép ma túy dưới dạng thuốc lá điện tử.
Và điều đáng nói là đối tượng khách hàng ở đây lại chủ yếu là học sinh cấp 2 và cấp 3 trên địa bàn.
Qua công tác trinh sát, nắm tình hình địa bàn, công an huyện Tam Nông phát hiện bắt giữ Nguyễn Văn Lộc, sinh năm 2003.
Trú tại thôn Xuân Hội, xã.
Tiến Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, hiện tạm trú trên địa bàn huyện Tam Nông.
Đang mang ma túy tổng hợp là bos, thuốc lá điện tử đi bán cho một số đối tượng trên địa bàn sử dụng.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận trong thời gian từ cuối tháng 10 năm 2022.
Lộc đã lên mạng và đặt mua nhiều loại thuốc lá điện tử và tinh dầu là các loại ma túy tổng hợp mới.
Rồi về bán cho các đối tượng là thanh thiếu niên trên địa bàn sử dụng.
Quá trình bắt giữ, đối tượng Nguyễn Văn Lộc không chấp hành mà tìm cách bỏ chạy và tẩu tán vật chứng.
Chống trả lại lực lượng chức năng.
Khám xét khẩn cấp phòng trọ của Lộc, cơ quan công an đã phát hiện tạm giữ nhiều đồ vật nghi vấn là ma túy tổng hợp.
Trong đó có một chai nhựa màu trắng chứa chất lỏng màu vàng khoảng gần 400 ml.
Kết quả giám định xác định chất lỏng trên có chứa ma túy ADB Butinaca, là chất ma túy mới được phát hiện trên địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Thời gian qua, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã phát hiện, bắt giữ nhiều vụ án liên quan tới học sinh sinh viên mua bán sử dụng trái phép chất ma túy dưới dạng thuốc lá điện tử.
Theo cơ quan chức năng, chất ADP Butinaca có tác dụng gây ảo giác tương tự như các chất ma túy thuộc nhóm cần sa tổng hợp.
Đây là chất ma túy tổng hợp thế hệ mới.
Đối tượng sử dụng chất ma túy thường pha vào các loại tinh dầu của thuốc lá điện tử để hút.
Nhiều trường hợp sau khi hút loại ma túy này đã dẫn đến tình trạng hôn mê sâu, suy tim, tổn thương não lan tỏa. Các đối tượng mua bán thì thường giới trẻ thường hay lên mạng Facebook, còn các đối tượng bây giờ rất là công khai, thường đăng luôn bán trên Facebook, mạng xã hội Facebook và đặt mua vào đấy hỏi mua và chuyển khoản theo hình thức chuyển khoản.
Sau khoảng 30 phút đám cháy được dập tắt, vụ cháy khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi, một số nhà dân xung quanh cũng bị ảnh hưởng.
Hiện trường được phong tỏa để công an điều tra nguyên nhân vụ cháy.